Trong 6 tháng, vợt được gần 600 tấn rác, đây là con số không hề nhỏ đối với Vịnh Hạ Long.
Đáng nói là những nỗ lực vớt rác cứu Vịnh Hạ Long sẽ bất thành nếu như người dân và du khách vẫn cứ vô tư ném rác ra vịnh di sản.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết Vớt rác cứu Vịnh Hạ Long.
Theo ông Phạm Đình Huỳnh, Phó trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long, rác xốp, thùng xốp phần lớn từ Cát Bà và Cẩm Phả giạt về.
Vì trên Vịnh Hạ Long từ lâu, nguyên vật liệu từ xốp đã bị cấm sử dụng.
Không ít lần, người dân vứt cả bàn ghế, giường tủ, thậm chí là ném cả đệm mút xuống vịnh.
Khiến cho nhóm thu gom xác phải thuê cần cầu để trợ giúp vì đệm mút ngấm nước nặng hàng tạ.
Mỗi năm, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long chi khoảng 10 tỷ đồng để thuê thu gom và xử lý rác thải.
Nhưng chẳng thấm vào đâu vì vùng vịnh quá rộng lớn, trong khi rác lại quá nhiều.
Vấn đề quan trọng là phải quản lý được các nguồn rác.
Đặc biệt là ý thức của người dân và du khách.
Trong khi đó, thì ngành điện đang lo thiếu điện.
Thì hàng trăm dự án điện đang án minh bất động do vướng các thủ tục của luật quy hoạch.
Nhiều dự án năng lượng tái tạo không thể phát điện lên điện lưới.
Vì chờ bổ sung quy hoạch dự án truyền tải điện.
Dự án điện bị tắc do vướng luật là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Thông tin từ Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo cho biết.
hiện có tới bốn trăm linh dự án điện đang bắt đầu
Án điện đang bị ách tắc do liên quan đến luật quy hoạch.
Dù đã có nghị định hướng dẫn nhưng vẫn còn nhiều lỗ hồng nên không có cơ sở để triển khai.
Khiến cho cơ quan quản lý gặp nhiều khó khăn trong lập, thẩm định, phê duyệt và điều chỉnh bổ sung các dự án.
Nếu không sớm tháo gỡ những vướng mắc, việc cung cấp điện sẽ rất khó bảo đảm.
Theo đúng quy trình của luật thì sẽ mất khoảng 13 năm để bổ sung, chỉnh sửa quy hoạch về điện ở mỗi tỉnh.
Trong khi đó, thì giá mua điện của các dự án điện gió theo cơ chế hỗ trợ chỉ kéo dài đến năm 2025.
Cũng liên quan đến ngành điện, báo Quân đội Nhân dân đăng tải bài viết "Gỡ khó cho điện gió".
Việt Nam được đánh giá là thị trường tiềm năng để phát triển các dự án điện gió.
Nếu có cơ chế khuyến khích đầu tư hợp lý thì giai đoạn sau năm 2020, Việt Nam sẽ không lo thiếu điện.
Tuy nhiên, tính đến hết tháng 5 năm 2019 mới có 7 nhà máy điện gió đi vào vận hành.
Với tổng công suất lắp đặt là
31 MW. Một trong những rào cản chính cho phát triển điện gió tại Việt Nam.
Là bất cập trong hợp đồng mua bán điện, gây khó khăn cho việc thu hút vốn đầu tư.
Hiện có tới 70% doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa tiếp cận được tín dụng.
Mà một trong những nguyên nhân là mô hình quỹ bảo lãnh tín dụng hoạt động rất eo uột.
Báo Diễn đàn Doanh nghiệp có bài viết phản ánh chung quanh vấn đề này.
tính đến nay cả nước mới chỉ có gần ba mươi quỹ bảo lãnh tín dụng hoạt động
Quỹ bảo lãnh tín dụng được thành lập và đi vào hoạt động với tổng vốn điều lệ thực có của các quỹ.
Ước khoảng trên 1.400 tỷ đồng, trong đó có đến hơn 1.300 tỷ đồng là vốn ngân sách.
Hạn chế lớn nhất của mô hình quỹ bảo lãnh tín dụng được các chuyên gia chỉ ra là khả năng đáp ứng.
Nhu cầu cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa cao.
Mức độ hài lòng của doanh nghiệp về thủ tục hồ sơ đề nghị cấp tín dụng còn rất thấp.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn tới những hạn chế của các quỹ bảo lãnh tín dụng hiện nay.
Là do các bất cập về mô hình hoạt động, vốn điều lệ và quy trình thẩm định cấp tín dụng.
Quy định các giao dịch bất động sản trên 300 triệu đồng được xem là đáng ngờ và cần được báo cáo.
Đã có từ lâu, song việc triển khai giám sát rất còn nhiều vấn đề bất cập khiến cho tiền phi pháp.
Vẫn lọt vào kênh này.
Chặn rửa tiền qua bất động sản là bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Bộ Xây dựng vừa có công văn yêu cầu Sở.
Xây dựng các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện công tác phòng chống rửa tiền.
Trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Theo tiến sĩ Nguyễn Trí Hiếu, chuyên gia tài chính, hành vi rửa tiền phi pháp thành bất động sản cao cấp.
Nguyên nhân chính là do nền kinh tế Việt Nam dùng quá nhiều tiền mặt để giao dịch, mua bán tài sản.
Có giá trị lớn.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 2 và trang 3.
Trong khi đó, báo Hà Nội mới nhận định lập lại trật tự lòng đường vỉa hè vào cuộc đồng bộ.
Để hiệu quả bền vững.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo biện pháp quyết liệt trong bảo đảm trật tự đô thị.
Chống lấn chiếm lòng đường vỉa hè, nhưng ở nhiều nơi, nhiều lúc vẫn còn tình trạng bắt cóc bỏ đĩa.
Khi có lực lượng chức năng thì người dân chấp hành, khi vắng mặt thì lại vi phạm.
Gây ủn tắc giao thông, mất mỹ quan đô thị.
Do vậy, để công tác này đạt hiệu quả bền vững, cần sự vào cuộc đồng bộ của các cấp, các ngành.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Kính chào tạm biệt. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình này vào lúc 6 giờ 55 phút.
Các ngày từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.